Thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên chúng ta bước vào kỳ nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương kéo dài 3 ngày.
Do lượng người và phương tiện tăng đột biến nên tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại một số tuyến đường trong nội đô thành phố Hà Nội, đặc biệt là tại các nút giao thông dẫn đến cửa ngõ thành phố.
Ghi nhận của phóng viên INTV trong buổi sáng ngày hôm nay.
Khu vực sảnh nhà chờ bến xe Mỹ Đình, thành phố Hà Nội.
Theo đại diện bến xe cho biết, lượng khách ngày hôm nay có tăng từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Chủ yếu lượng khách là học sinh, sinh viên.
Đáng chú ý, lượng phương tiện đông khách tập trung vào một số địa phương đang mở cửa du lịch trở lại.
Bến xe cũng chủ động các phương án khi lượng khách tăng đột biến. Lượng khách nhà xe mình hôm nay là ổn định, là tăng lên tầm khoảng 20-30%. Còn lượng khách bây giờ hầu như là những ngày nghỉ là người ta chủ yếu là để đi lên Sapa để du lịch. Ở bến Gia Bát thì có mấy cái tuyến như Thanh Hóa và Quảng Ninh và Đà Nẵng, thì những cái nơi mà những cái tuyến này thì có.

Đặc biệt là các phương tiện xe khách, xe kinh doanh vận tải. Nhận định là cái chiều của đường vành đại lộ Thăng Long là đi là.
chủ yếu lượng khách tập trung vào một số địa phương đang mở cửa du lịch